Nhưng với tiết trời nắng sớm thì nền nhiệt mát mẻ này ở miền Bắc sẽ không kéo dài được lâu.
Từ 10 giờ sáng, nền nhiệt Bắc Bộ sẽ tăng nhanh lên mức trên 32 độ và cảm giác oi bức bắt đầu xuất hiện.
Đến khoảng 13, 14 giờ chiều là thời điểm nắng mạnh nhất trong ngày, nên nhiệt Bắc Bộ cũng tăng cao nhất.
Ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai sang đến Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và cả Lạng Sơn.
Nhiệt độ đồng loạt phổ biến 35 36 độ.
Một số nơi như là Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay Hòa Bình và cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ xấp xỉ 37 độ, trời nóng.
Giải hội tụ nhiệt đới qua miền Trung yếu đi, những cơn mưa rông ở Trung Bộ trong ngày hôm nay cũng sẽ giảm đi nhanh chóng.
Suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận trong khoảng thời gian từ nay đến 17 giờ chiều.
Hầu như không nơi nào có mưa, nên nhiệt ngày trên miền Trung vì thế mà đồng loạt tăng thêm từ 1 đến 2 độ nữa.
Cao nhất trong ngày ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Đà Nẵng.
Phổ biến ở ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Các tỉnh từ Quảng Ngãi trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cũng giao động ở mức 33 ba mươi bốn độ.
Gió mùa Tây Nam vẫn đang hoạt động ở cường độ mạnh, vì thế mà trong ngày hôm nay.
Ở Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ sẽ duy trì trạng thái là mây nhiều suốt cả ngày, nắng gián đoạn.
Mưa xuất hiện muộn sau 13 giờ, khu vực có mưa trước tiên sẽ là các tỉnh miền Tây của Nam Bộ.
Như An Giang, Kiên Giang, Bạc Liêu, Cà Mau, mở rộng sang đến Long An, Bến Tre, Thành phố Hồ Chí Minh và cả khu vực miền Đông.
Đến khoảng 15 giờ chiều, mưa sẽ mở rộng ra cả khu vực Tây Nguyên.
Nhưng cường độ mưa thì không quá lớn, phổ biến trong khoảng từ 5 đến 10 mm.
Về tình hình nhiệt độ ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ thời tiết mát mẻ, phổ biến 31 đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.